Từ chỗ chưa quen đến canh tác lớn, nay nhiều nông dân trồng mía ở tỉnh Phú Yên đã mạnh dạn tích tụ đất trồng mía.
Với trên 26.220 ha mía, sản lượng hơn 1.667 tấn, năng suất bình quân là 63,6 tấn trên một hecta đã làm thay đổi cuộc sống của nông dân.
Nhờ trồng mía mà thoát nghèo, trung bình mỗi hecta lãi từ 20 đến hơn 40 triệu đồng, có hộ trồng diện tích lớn thu lãi tiền tỷ, nhất là những huyện có nhiều diện tích mía như là Sơn Hòa.
Trước đây, khi trồng mía còn nhỏ lẻ, năng suất thấp và chưa có nhà máy đường, đến mùa thu hoạch, người dân phải dùng tre láng để ép đường thủ công.
Cao điểm khi mía chín rộ không thu hoạch kịp, đành chặt bỏ, nhiều vùng đồng bào dân tộc thiểu số đói nghèo quanh năm.
Khi có nhà máy đường KCP xây dựng ở địa bàn huyện Sơn Hà, tỉnh Phú Yên, vận động người dân phát triển nhanh vùng nguyên liệu, thay đổi cách làm mới, đời sống của nông dân đã chuyển biến mạnh mẽ.
Gặp nông dân Võ Văn Út ở xã Sơn Nguyên, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, trước chỉ có 3 hecta mía, năng suất 25 tấn một hecta, nay có 50 hecta mía, năng suất mía đạt hơn 70 tấn một hecta, vụ vừa qua lãi gần 1 tỷ đồng.
Đến thời điểm bây giờ thì năng suất bình quân là 70 đến 75 tấn trên hecta. Nhưng mà cái hồi mới ban đầu thực ra năng suất mới có 2 tấn rưỡi trên trên trên một một một hecta, 2 tấn rưỡi trên một sào. Trồng mía theo.
Hình thức liên kết bốn nhà, theo mô hình cánh đồng mẫu lớn, áp dụng cơ giới hóa từ khâu làm đất, trồng, bón phân, làm cỏ trên diện tích hơn 10 hectare và chọn giống mía tăng khả năng chống hạn.
Do công ty cổ phần mía đường KCP quản lý nông dân theo mã số riêng, từng hộ nông dân thông qua hợp đồng.
Nhà máy đưa ra thông tin về lịch chặt mía, nhận tiền, nhận đầu tư, căn cứ đó người nông dân tự sắp xếp công việc.
Sau khi bán mía có phiếu trong tay, bà con tự đến các ngân hàng nhận tiền mà khỏi phải đến nhà máy chờ đợi như trước đây.
Năm đầu tiên đi vào hoạt động cách đây 15 năm, việc ký kết hợp đồng với bà con nông dân trồng mía rất khó khăn vì họ chưa tin tưởng vào công ty.
Nhưng qua từng năm một, nhờ tiếp cận dần dần và trình bày tâm tư nguyện vọng của công ty muốn làm ăn lâu dài với nông dân trên vùng đất núi.
Sau một thời gian, người nông dân đã thấy được thiện chí của công ty.
Đến giờ phút này, 100% diện tích mía trong vùng nguyên liệu được quy hoạch.
Công ty đã ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm trực tiếp với nông dân cùng nhiều chính sách hỗ trợ đầu tư sản xuất.
Ngoài các chính sách ưu đãi của nhà nước từ khâu trồng, chăm sóc đến thu mua mía.
Nay còn được sự đầu tư của công ty mía trên địa bàn về đầu tư hỗ trợ.
Nên người nông dân mới đứng vững phát triển kinh tế được trên vùng đất núi.